Đi trộm cắp. Đối tượng thường đột nhập nhà dân vào lúc rạng sáng khi mọi người đang ngủ say. Hắn luôn mang theo hung khí bên người khi đi trộm cắp. Cuối năm 2020, trên địa bàn quận Cầu Giấy, Hà Nội xảy ra một số vụ trộm cắp tài sản.
Thời điểm đối tượng gây án là từ 3 giờ đến 5 giờ sáng.
Lúc này mọi người thường ngủ rất say, mất cảnh giác nên đối tượng đã treo tường, leo ban công, mái nhà, bẻ khóa, cậy cửa đột nhập vào bên trong, trộm cắp tiền, vàng, máy tính, những tài sản có giá trị.
Xác định thủ đoạn hoạt động của đối tượng, công an quận Cầu Giấy, Hà Nội đã huy động lực lượng cảnh sát hình sự.
Và công an các phường đấu tranh bắt giữ đối tượng gây án.
Theo công an quận Cầu Giấy, nguyên nhân dẫn đến tội phạm trộm cắp tài sản là do sự chủ quan lơ là, mất cảnh giác của người dân.
Người quản lý, bảo vệ tài sản trong các cơ quan doanh nghiệp, trường học, các hộ gia đình như không khóa cửa nhà, cửa sổ, cửa tum, cửa thông gió.
Đối với các cơ quan đơn vị trường học, lực lượng bảo vệ chuyên trách mỏng, bảo vệ lỏng lẻo, không.
Lắp đặt hệ thống giám sát an ninh như chuông báo động, camera ghi hình, hệ thống chiếu sáng, tường rào không đảm bảo.
Không thường xuyên tổ chức tuần tra, canh gác bảo vệ tài sản, nhất là ban đêm, ngoài giờ hành chính và các ngày lễ Tết.
Trong thời gian dài kiên trì mật phục, áp dụng các biện pháp nghiệp vụ điều tra.
Tuy nhiên, cơ quan điều tra không thu thập được thông tin về thân nhân đối tượng rõ ràng.
Năm 2021, đội cảnh sát hình sự công an quận Cầu Giấy, Hà Nội đã xác lập chuyên án mang bí số 083C.
Để tập trung toàn bộ lực lượng thu thập tài liệu chứng cứ và sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Để đấu tranh bắt giữ đối tượng, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thực hiện theo kế hoạch đấu tranh của ban chuyên án, Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội đã huy động toàn bộ lực lượng.
Trinh sát của đội cảnh sát hình sự và lực lượng hình sự của công an các phường để bám sát địa bàn.
Tổ chức phân công nhiều lực lượng tuần tra mật phục tại các tuyến đường, khu vực trên địa bàn các phường dự báo sẽ xảy ra việc trộm đột nhập.
Đồng thời những đối tượng nghi vấn, nhất là các đối tượng có tiền án tiền sự về tội trộm cắp tài sản và cộng cán về tội danh này.
Đều được các trinh sát gọi hỏi, nắm bắt tình hình và xác định được những thông tin cần thiết.
cùng với sự tham gia các đối tượng có thể tìm ra những thông tin cần thiết
Phối hợp của các lực lượng cảnh sát hình sự, cảnh sát khu vực, dân quân tự vệ thuộc công an các phường trên địa bàn để giả soát.
Cung cấp các thông tin phục vụ công tác đấu tranh chuyên án.
Tuy nhiên, quá trình sàng lọc đối tượng ở địa bàn không có kết quả khả quan, do đó chưa phát họa được chân dung, nhân thân của đối tượng trộm.
Vì vậy, ban chuyên án đã tiến hành mở rộng điều tra, phối hợp với các công an quận có vị trí giáp danh với quận Cầu Giấy.
Để tập trung ra soát các đối tượng nghi vấn.
Sau nhiều ngày kiên trì thực hiện đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, với tinh thần quyết tâm điều tra khám phá bằng được, bắt được đối tượng gây án.
Ban chuyên án đã xác định được đối tượng nghi vấn nổi lên có đặc điểm hình dạng trùng khớp với đối tượng đã gây ra nhiều vụ trộm xảy ra trên địa bàn quận Cầu Giấy.
Ban chuyên án đã cử một tổ trinh sát tiến hành bám sát, theo dõi mọi di biến động của đối tượng tại nơi ở 24 trên 24.
Đồng thời thu thập thêm thông tin và đề xuất kế hoạch phá án.
Đối tượng là con nghiện cờ bạc nên rất có thể trong thời gian gần nhất sẽ tiếp tục gây án.
Ban chuyên án đã bố trí các mũi trinh sát kiên trì mật phục khép kín địa bàn.
Khi phát hiện thấy đối tượng xuất hiện thì triển khai các mũi theo dõi để bắt giữ.
Nhận định của ban chuyên án đối với siêu trộm sẽ trở lại và đến đúng 4 giờ sáng ngày 14 tháng 3 năm 2000.
Sau gần một tháng mật phục, đối tượng đã xuất hiện.
Và đang tìm cách trèo để đột nhập vào tòa nhà số 30 phố Khúc Thủy Dụ.
Đối tượng hết sức nguy hiểm, luôn mang bên mình dao có thể gây thương tích cho lực lượng đánh bắt hoặc người dân.
Ngay sau đó, ban chuyên án đã bố trí lực lượng và tiến hành bắt giữ đối tượng, đảm bảo an toàn cho lực lượng bắt cũng như đối tượng.
Qua đấu tranh, danh tính đối tượng là Lê Đức Anh, sinh năm 1995, trú tại phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Đức Anh có biệt danh là mèo đen bởi tài leo trèo và đột nhập gần như không ai phát hiện được.
Đức Anh cũng từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Lê Đức Anh ban đầu quanh co khai nhận không thành khẩn.
Tuy nhiên, kiên trì đấu tranh bằng các lập luận sắc bén, tài liệu chứng cứ thu thập được, cuối cùng đối tượng đã phải thừa nhận toàn bộ hành vi trộm cắp của mình.
Khoảng 3 giờ sáng ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Đức Anh đón xe taxi đi từ phòng trọ đến các tuyến phố chính trên địa bàn quận Cầu Giấy.
Mang theo tuốc nô vít dùng để cậy cửa phá kết sắt, mũ len trùm đầu, găng tay, khẩu trang để thực hiện việc đột nhập trộm cắp tài sản.
Khi đi qua tòa nhà số 96 Hoàng Quốc Việt, Đức Anh nhận thấy thuận lợi cho việc đột nhập nên đã trèo từ bên ngoài vào bên trong để lục soát, cậy tủ và lấy đi số tiền là 230 triệu đồng.
Ngoài vụ việc nêu trên.
Bước đầu Đức Anh đã khai nhận thực hiện 7 vụ đột nhập khác để trộm cắp tài sản trên địa bàn các phường Dịch Vọng, Dịch Vọng Hậu, Quan Hoa, Nghĩa Đô thuộc địa bàn quận Cầu Giấy và một số quận huyện trong thành phố Hà Nội trong khoảng thời gian từ tháng 1 đến tháng 3 năm 2000.
Tổng giá trị tài sản trộm cắp được đến nay là 500 triệu đồng.
Cơ quan điều tra đã tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Lê Đức Anh, thu giữ nhiều tăng vật liên quan đến các vụ án trộm cắp tài sản.
Tòa án Nhân dân quận Cầu Giấy tuyên phạt Lê Đức Anh, sinh năm 1995, trú tại phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội, 2 năm tù về tội trộm cắp tài sản.
Trước thời điểm bị bắt và bị đưa ra truy tố xét xử, mèo đen là nỗi ám ảnh của nhiều cơ quan công sở, trường học ở quận Cầu Giấy, Nam và Bắc Từ Liêm.
Hoạt động độc lập, sống lang thang, cứ đêm đến nghi phạm lại mò đi săn mồi, đột nhập vào các cơ quan trường học lục soát.
Cắp tài sản có giá trị.
Bẵng đi một thời gian, ngày 25 tháng 3 năm 2023, Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội nhận được trình báo của một doanh nghiệp có trụ sở ở khu đô thị Sa La, phường Phúc La.
Về việc đêm ngày 24 tháng 3, dạng sáng cùng ngày, trụ sở công ty bị kẻ gian viếng thăm, lấy đi 6 chiếc máy tính xách tay và tiền mặt.
Tổng trị giá thiệt hại là hàng chục triệu đồng.
Quá trình điều tra hiện trường.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an quận Hà Đông phối hợp cùng các lực lượng chức năng đã nhận diện được sơ hở của doanh nghiệp, khiến kẻ gian lợi dụng.
Tâm lý nằm trong khu đô thị khá đông người khiến doanh nghiệp không thuê nhân viên bảo vệ trong đêm.
Chưa kể hết ngày làm việc 24 tháng 3, cánh cửa sổ tầng 2 của công ty đã quên không đóng.
Những dấu vết tại hiện trường cho thấy chỉ bằng vài động tác đu bám, nghi phạm đã leo lên được tầng 2 và đột nhập vào trong để lục soát.
Trong ngày 25 tháng 3, các guồng quay phá án nhanh chóng được công an quận Hà Đông triển khai bởi tài liệu trinh sát, hình ảnh camera quanh khu vực và lời khai của một số nhân chứng cho thấy thủ phạm vụ trộm nêu trên chỉ có một nghi phạm.
Người này đi bộ đến hiện trường nên nhiều khả năng việc cất giấu tiêu thụ tăng vật phi pháp sẽ chưa thể xảy ra.
Vì vậy nếu càng truy nóng, cơ hội bắt giữ nghi phạm gây án càng nhiều.
chủ trương đánh án trên đã thu đổi cho công an quận hà đông
Được kết quả tích cực. Trong vòng 24 tiếng đồng hồ, lực lượng công an quận Hà Đông đã xác định và bắt giữ nghi phạm trộm cắp là Lê Đức Anh.
Người này có biệt danh là Mèo Đen, là người quen của lực lượng cảnh sát hình sự nhiều địa bàn tại Hà Nội, do từng liên quan đến hàng loạt các vụ trộm đột nhập.
Dạng sáng ngày 25 tháng 3, khoảng 10 ngày sau khi ra tù, Đức Anh di chuyển qua nhiều nơi rồi dạt đến khu đô thị Sa La, phường Phúc La.
Phát hiện sơ hở của trụ sở công ty, mèo đen đã dễ dàng đột nhập lấy được 6 chiếc máy tính xách tay và 20 triệu đồng.
Sau khi gây án, nghi phạm mang giấu hai chiếc máy tính ở bãi đất trống trên địa bàn quận Nam Từ Liêm, mang cầm cố hai chiếc khác được 5 triệu đồng.
Và mang sửa chữa hai chiếc, mục đích sau đó sẽ đem bán.
Toàn bộ số tiền phi pháp có được, mèo đen đã tiêu hết trong vòng 24 tiếng đồng hồ sau khi gây án.
Để phòng ngừa tội phạm trộm cắp nói chung, trộm đột nhập nói riêng, cơ quan công an khuyến cáo người dân nên thực hiện ngay một số biện pháp sau.
Kiểm tra lại hệ thống tường rào, gia cố đảm bảo đủ cao, đủ chắc chắn và gây khó khăn cho kẻ trộm nếu có ý định trèo qua.
Kiểm tra lại hệ thống cửa ra vào nhà, bao gồm cửa cổng, cửa ra vào chính, cửa ngách, cửa hậu, cửa tum và các cửa sổ, cửa chớp, đảm bảo các cửa phải được khóa.
Chắc chắn trước khi ra khỏi nhà hoặc trước khi đi ngủ, khóa bên trong đối với cửa chính và cửa xếp.
Sử dụng khóa cửa bằng các loại khóa an toàn, loại tốt, thương hiệu có uy tín.
Chống cắt phá cả từ bên ngoài và bên trong.
Cất giữ phương tiện vào phòng có khóa, xe máy phải khóa cổ, khóa càng, cất riêng chìa khóa xe, chìa khóa phòng vào nơi an toàn trước khi đi ngủ.
Không để các đồ vật nhỏ gọn có giá trị như điện thoại, laptop, tiền.
Chìa khóa nhà.
Chìa khóa xe hoặc treo quần áo, có ví túi xách gần cửa sổ ô thoáng mà kẻ gian có thể lợi dụng dùng que câu móc lấy trộm.
Lắp đặt các thiết bị an ninh với chi phí tiết kiệm như đèn cảm ứng tự bật sáng khi phát hiện chuyển động.
Chuông báo động tự động kích hoạt khi mở cửa hoặc có điều kiện thì lắp đặt hệ thống camera an ninh phù hợp.
Khi đi du lịch vắng nhà, không đưa hình ảnh gia đình lên các trang mạng xã hội để cho các đối tượng biết sự vắng nhà.
Để lợi dụng.
Đột nhập trộm cắp tài sản.